Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Thùy Trang.
Chú phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào đầu tháng 1 năm 2020, Trang đem một gói ma túy đến ngã tư Phan Khoang và Đinh Nhật Tân.
Thuộc địa bàn phường Hòa An để giao cho một đối tượng nghiện thì bị công an quận Cẩm Lệ bắt quả tang.
Thu giữ hơn 18 gram heroin. Trang đã bán 18 gram heroin và 0,9 gram ma túy đá với giá là 22 triệu 500 nghìn đồng.
Trước hội đồng xét xử, lời khai của Trang đã mâu thuẫn với những gì đã làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Toán nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thị Thùy Trang 17 năm tù về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.